Do ảnh hưởng của không khí lạnh, sáng sớm ngày hôm nay, nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu, xuống mức rét đậm rét hại.
Đêm về sáng ngày 1 tháng 12, không khí lạnh tác động đến Lào Cai đạt ngưỡng cực đại, khiến nhiệt độ các khu vực trên địa bàn giảm xuống mức thấp nhất.
Lúc 7 giờ sáng nay, nhiệt độ tại các địa phương đồng loạt giảm như thành phố Lào Cai chỉ còn 16,8 độ C, huyện Bảo Yên 16,4 độ C, vùng núi Bắc Hà rét hại 11,5 độ C.
Đặc biệt tại thị xã Sapa nhiệt độ chỉ còn 8,1 độ C.
Dự báo trong đêm nay, không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai suy yếu chậm, do đó người dân không được chủ quan, luôn đảm bảo các phương án phòng chống rét cho người và vật nuôi, tránh thiệt hại xảy ra.